Câu hỏi lớn là tác dụng này có xảy ra tương tự với những người bị suy giảm miễn dịch hay không? Dữ liệu từ Cơ quan An ninh Y tế Vương quốc Anh về số người nhập viện sau khi nhiễm Omicron và hiệu quả của vaccine cho thấy khả năng bảo vệ 72% sau hai liều tối đa 6 tháng, tăng lên 88% trong vòng 2 tuần sau khi tiêm nhắc lại.